Theo quan niệm dân gian, trẻ còi xương thường được cho ăn thịt có đạm để mau lớn, chống suy dinh dưỡng.
Thực tế thì thịt cóc chứa nhiều đạm và kẽm nhưng lại cũng chứa rất nhiều độc tố.
Đã có nhiều vụ ngộ độc thịt cóc xảy ra và mới đây tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đã tiếp nhận điều trị cho một cháu bé bị ngộ độc nặng do ăn thịt cóc.
Theo gia đình, trước đó hai chị em bệnh nhi này đã rủ nhau đi mò cua và bắt được một con cóc rồi mang về tự nấu ăn.
Sau khoảng 2 giờ, cả hai cùng có biểu hiện nôn ly bì và được gia đình đưa đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình, mặc dù đã được các bác sĩ tích cực cấp cứu nhưng một bệnh nhi đã tử vong.
Bệnh nhi còn lại bị rối loạn nhịp tim và chuyển lên Bệnh viện Nhi Trung ương để tiếp tục điều trị.
Hai đứa rủ nhau nó đi bắt nên là không biết nữa. Nó ăn xong nó gọi bà, nó nôn nó mửa ra, xong là nó gọi bà cứu con. Nên là bà chỉ điện cho vợ chồng tôi. Hiện em bé được cấp cứu tại.
Viện Nhi Trung ương được xác định đúng là ngộ độc do ăn thịt cóc và phải điều trị tích cực.
May mắn rằng sức khỏe của em đã có chuyển biến tích cực.
Cháu vào đã được xử trí cái rối loạn nhịp tim bằng cách đặt máy tạo nhịp tạm thời cho bệnh nhân.
Và sau đó về điều trị thuốc vận mạch thì huyết về các chỉ số và huyết động và nhịp tim dần dần ổn định.
Và hiện tại nhịp tim của cháu là hoàn toàn theo nhịp của bệnh nhân và cháu đã được tháo máy tạo nhịp tạm thời.
Theo các chuyên gia, thịt cóc chứa nhiều đạm và kẽm.
Thường được người dân chế biến cho trẻ ăn, hy vọng chữa được bệnh còi xương, suy dinh dưỡng cho con cháu.
Thịt cóc thì không chứa độc tố nhưng độc tố nằm ở các bộ phận khác của cóc như gan, trứng, da, mắt và hạch thần kinh của cóc chứa bufotenin.
Đây là một chất cực độc, chế biến ở nhiệt độ cao cũng khó bị phân hủy nên nguy cơ gây ngộ độc dẫn đến tử vong là rất cao.
Không nên ăn thịt cóc và nhất là làm mà không đảm bảo, kể cả mà làm bảo có lột da hay là có bỏ trứng, bỏ gan.
Nhưng mà khi ai làm thì không ai đảm bảo được những cái chất độc đấy nó có thể nó dính vào những cái thịt và gây ngộ độc và gây ngộ độc và gây tử vong.
Ngoài độc tố, thịt cóc còn có nhiều giun sán ký sinh trùng, vì thế người dân không nên sử dụng để làm thực phẩm.